Ba quả bom này được ông Nguyễn Văn Tới làm nghề thu mua sắt vụn thu mua.
Tổng trọng lượng hơn 300 kg, chiều dài 1,1 m, chiều rộng 0,2 m, han dỉ không còn nguyên trạng.
Qua công tác tuyên truyền, ông tới đến chính quyền địa phương trình báo.
Ngay sau khi nắm được tình hình trên, Bộ Chỉ huy quân sự thành phố Hải Phòng.
Đã cử đoàn cán bộ Ban Công binh, Phòng Tham mưu Bộ Chỉ huy Quân sự.
Nhanh chóng về khảo sát, qua đó xác định đây là ba quả bom.
Sót lại từ thời kỳ kháng chiến chống Mỹ, bom loại 250 bảng Anh.
Đơn vị đã huy động nhân lực, phương tiện tổ chức di rời ba quả bom trên.
Đến nơi tập kết an toàn để tiêu hủy.
Vụ việc trên đây hay trước đó là vụ nổ nghiêm trọng ở khu đô thị Văn Phú, Hà Đông, Hà Nội.
Một lần nữa cho thấy cuộc sống của người dân vẫn đứng trước nhiều mối đe dọa.
Từ di chứng của bom mìn sau chiến tranh.
Tại khu vực miền Trung Tây Nguyên hiện còn sót lại vô số bom mìn.
và các vật liệu nổ khác chưa được xử lý.
Ảnh hưởng rất lớn đối với an sinh xã hội và sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
tại địa bàn
Tại địa bàn thành phố Đà Nẵng và các địa phương thuộc khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Việc người dân tự đi rà phá, tìm kiếm và tập kết vật liệu nổ, bom mìn đã giảm rất nhiều so với trước.
Tuy nhiên vẫn còn một bộ phận người dân vì mưu sinh và nghề nghiệp quen thuộc của họ.
là thu gom, buôn bán đồ đồng nát, sắt phế liệu.
Vẫn bất chấp các quy định của chính quyền và coi thường mạng sống của mình cũng như người khác.
Mới đây, một người dân ở quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã bị tử vong do tháo gỡ bom mìn trái phép.
Điều đáng nói, hầu hết các nạn nhân bị chết do tháo gỡ bom mìn ở Đà Nẵng đều ở địa phương khác đến.
Thuê mướn nhà để làm địa điểm thu gom, tập kết vật liệu, phân loại vật liệu mang đi tiêu thụ.
Mấy người mà họ cưa đầu đoạn là toàn là dân ở Thanh Hóa rồi ra không, họ lồn mấy cái đó.
Nên ở đây là không bao giờ mua thứ đấy.
Trước này cũng không mua, chỉ có mua sét, mua đồ nhôm đồ đó bài bại đó thôi chứ còn không đời mà mua thế này.
Đà Nẵng nói riêng và khu vực miền Trung.
Tây Nguyên nói chung phải qua hai cuộc kháng chiến nên phải hứng chịu lượng lớn bom mìn và liệu nổ còn sót lại sau chiến tranh.
Không chỉ nguy hại trực tiếp khi thực hiện việc giả phá, xử lý các loại vật liệu nổ.
Mà chính những vật dụng, công cụ và sản phẩm thuốc nổ từ bom mìn khi thẩm lậu ra ngoài.
Còn dễ rơi vào tay kẻ xấu, thực hiện các hoạt động chế tạo súng, công cụ hỗ trợ trái phép, thực hiện những hành vi vi phạm pháp luật.
Người dân đa số là mua súng từ những địa phương khác.
Về để sử dụng.
Thứ nhất là bắn chim, thứ hai nữa là săn bắn những động vật hoang dã.
Qua quá trình đó thì khi phát hiện nhân dân cung cấp thì chúng tôi sẽ tuần tra trên địa bàn, qua đó phát hiện và lập hồ sơ để xử lý theo quy định pháp luật.
Bình quân mỗi năm nếu như mà cái lượng thu hồi ấy, bom mìn vật nổ đưa đi hủy đạt vài chục tấn.
Một cái lượng bom mìn vật nổ rất là lớn và chủ yếu nằm ở các cái dự án phát triển kinh tế xã hội.
Có cả những cái dự án mà của người dân họ xây dựng, họ đến họ báo.
Theo thống kê chưa đầy đủ.
Hiện địa bàn miền Trung Tây Nguyên có hơn 400.000 tấn bom đạn còn sót lại sau chiến tranh.
Trong số đó còn rất nhiều khu vực chưa được các cơ quan chức năng thu gom xử lý.
Chính vì vậy, ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng, người dân cần nêu cao tính cảnh giác, tự giác chuyển đổi nghề nghiệp.
Không tham gia trực tiếp vào hoạt động tìm kiếm, xử lý bom mìn vật liệu nổ.
Nhằm giảm thiểu tình trạng tai nạn thương tâm do bom mìn vật liệu nổ gây ra.
Bản tin sẽ tiếp tục với cụm tin vắn đáng chú ý.
Lê Quang Ninh sinh năm 1985, trú tại huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Vừa bị công an huyện Gia Viễn bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Sáng 20 tháng 3, lợi dụng quá trình chở đất từ mỏ kẽm chè về nhà máy xi măng The Vissai.
Ninh cùng Đỗ Xuân Hồi lái máy xúc lật của nhà máy lấy trộm một động cơ ô tô.
Trọng lượng 1,2 tấn, trị giá khoảng 10 triệu đồng, bán cho Đoàn Văn Kiểm trú tại huyện Gia Viễn.
Từ cuối năm 2015 đến nay, Ninh còn thực hiện 6 vụ trộm cắp trên 3 tấn phế liệu của nhà máy xi măng The Vissai.
Với tổng trị giá khoảng 20 triệu đồng.
Công an thành phố Sơn La cũng vừa bắt tạm giam Đỗ Thanh Tùng và Lò Văn Hoang.
Cùng chú tại tỉnh Sơn La về hành vi trộm cắp tài sản.
Vật chứng thu giữ gồm 3 chiếc xe máy, một chiếc xe đạp điện với tổng trị giá trên 40 triệu đồng.
Lợi dụng khu vực vắng vẻ, chỉ trong vòng 4 tháng trước khi bị bắt.
Cả hai đã thực hiện chót lọt 4 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Trong thời gian vừa qua, các vụ trộm cắp tài sản đang có những diễn biến phức tạp.
Lợi dụng vào thời điểm người dân vắng nhà đi thu hoạch hạt điều.
Kẻ gian đã đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản.
Có trường hợp gia đình sử dụng kết sắt để tài sản.
Kẻ gian đã liều lĩnh chở luôn cả kết sắt ra nơi vắng vẻ để phá kết lấy tài sản.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên.
Hiện trường vụ mất trộm tại thôn 3, xã Đường Mười, huyện Bù Đăng.
Lợi dụng chủ nhà đi vắng, kẻ gian đã phá khóa, cậy cửa đột nhập vào trong nhà.
Chiếc két sắt của gia đình bị kẻ gian khênh hẳn ra ngoài cậy tung.
Một vụ trộm khác xảy ra tại thôn 5 xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng.
Ngôi nhà bị trộm đột nhập nằm cạnh quốc lộ 14.
Lợi dụng phía sau nhà kín đáo khi chủ nhà đi vắng.
Kẻ gian đã cậy cánh cửa phía sau để đột nhập vào trong ngôi nhà.
Cũng tại xã Đức Liễu, trước đó, kẻ gian đã đột nhập vào ngôi nhà số 65 của bà Phạm Thị Tới.
Trộm cắp đi số tài sản gồm hơn 15 chỉ vàng, 3 điện thoại di động và 1,5 triệu đồng.
Thì nó cạy thì không biết, hồi 3 giờ 10 thì tôi lên ngồi ngay chỗ xa hè đó.
Thì cái cửa thì cũng còn y.
Lúc đó là cô đang làm gì ở đâu ạ? Lụm điệu với đuôi gãy.
Với gãy này cách chưa được 100 mét mà.
Đấy rồi đây đó chưa được 100 mét.
Tôi mới lên tôi xách giỏ điều lên đó tôi ngồi tôi uống nước.
Hơi tôi mới chở xuống dưới tôi lụm được hai cây điều cũng được gần 10 ký nữa.
Tôi mới lên tôi ngồi ngay đó.
Cũng lâu lắc à, cũng lụm có hai cái điều nó.
Cái ầm thì dây lên thì chạy lên nhà thì nó lấy hết trơn rồi, không thấy không gì hết trơn.
Trước những diễn biến phức tạp về tình hình tội phạm trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Bù Đăng.
Công an huyện đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa ngăn chặn và đấu tranh tấn công tội phạm.
Chúng tôi chỉ đạo cho lực lượng cảnh sát hình sự.
Là nắm tổng hợp tất cả.
Các phương thức thủ đoạn để tổ chức tuyên truyền rộng rãi xuống các xã.
Và đồng thời là chỉ đạo các đồng chí ở đội phụ trách xã.
Đội xây dựng phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Là xuống tận thôn ấp để tuyên truyền về cái.
Phương thức thủ đoạn của các loại đối tượng trộm đột nhập.
Để bà con chủ động là trong cái việc mà cảnh giác rồi bảo quản tài sản.
Ở các vùng nông thôn.
Người dân vẫn chưa có thói quen đề cao cảnh giác.
Tự bảo vệ tài sản của mình.
Kẻ gian đã lợi dụng vào thói quen này để hoạt động gây án.
Việc công an huyện Bù Đăng tổ chức xe tuyên truyền lưu động.
Trực tiếp đến với người dân.
Đã góp phần nâng cao nhận thức và tinh thần cảnh giác cho mọi người.
Là chuyện kinh tế trong gia đình của mình như thế nào.
Thì mình mới biết giữ gìn.
Thì giống như người ta nhắc nhở mình á.
Thì mình phải biết.
Ta cũng tuyên truyền về.
Song song công tác tuyên truyền vận động người dân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác.
Bảo vệ tài sản và tố giác tội phạm.
Công an huyện Bù Đăng đã tăng cường các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ.
Nắm vững địa bàn, đối tượng.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an các xã.
Và công an các huyện giáp ranh.
Kịp thời trao đổi các thông tin liên quan đến công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Kết quả thời gian qua.
Nhiều băng nhóm tội phạm trộm cắp tài sản đã được phát hiện và bị triệt phá.
Nhiều đối tượng bị bắt giữ.
Nhiều vụ trộm cắp tài sản được làm rõ.
Tình hình trộm cắp tài sản đã được ngăn chặn kịp thời.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa bắt đối tượng Lê Đình Minh.
Sinh năm 1991, trú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, Minh tự xưng là cán bộ đội quy tắc đô thị thành phố Tam Kỳ.
Đến gặp một số nữ tiểu thương ven lề đường Chu Văn An.
Gần chợ thương mại thành phố Tam Kỳ.
Yêu cầu họ đưa tiền để Minh lo lót cho lãnh đạo đội.
Để được bán hàng ở khu vực này.
Minh đã nhận của hai tiểu thương số tiền 700.000 đồng.
Vào ngày 18 tháng 3, đối tượng tiếp tục vòi tiền một tiểu thương khác.
Trong lúc giao dịch, đối tượng bị lực lượng công an bắt quả tang.
Thu giữ tăng vật là 800.000 đồng.
Một lượng lớn hạt đậu nành, cà phê và nhiều thùng đựng chất lỏng hương liệu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ được dùng để chế biến cà phê.
Vừa bị công an thành phố Vũng Tàu phát hiện.
Tại một cơ sở chế biến cà phê không phép.
Trên đường Trương Công Định, thành phố Vũng Tàu.
Cơ sở này do ông Nguyễn Văn Hòa, 48 tuổi, quê Lâm Đồng làm chủ.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Hàng chục bao tải chứa hạt đậu nành cà phê không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Nhiều can nhựa đựng chất lỏng và hương liệu dùng để chế biến cà phê.
Chủ cơ sở cho biết số đậu nành, cà phê và hóa chất nêu trên.
Chủ yếu được mua để pha chế và cung cấp cho một số quán cà phê trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Quá trình làm việc với cơ quan chức năng, chủ cơ sở không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
giấy chứng nhận đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm và môi trường.
Không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Không có giấy chứng nhận đảm bảo chất lượng hàng hóa.
Cơ quan công an đã niêm phong và thu giữ một số tăng vật để phục vụ cho công tác điều tra.
Công an tỉnh Bình Dương vừa phối hợp với Chi cục Thú y tỉnh bắt quả tang một cơ sở.
Đang bơm nước và tiêm thuốc an thần trái phép vào lợn.
Tại khu phố An Hòa, phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Tại thời điểm bắt quả tang, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 công nhân.
Đang bơm nước và tiêm thuốc an thần vào 10 con lợn.
Trong chuồng còn nhốt hơn 200 con đã được bơm nước và tiêm thuốc an thần đang say thuốc ngủ ly bì.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ 44 chai thuốc an thần.
Đã qua sử dụng và 4 chai đang sử dụng bơm.
Một bơm tiêm, 32 xô nước có gắn vòi dùng để bơm nước vào lợn.
Cơ sở này hoạt động từ tháng 9 năm 2014.
Mỗi ngày chủ cơ sở thuê 3 xe ô tô vận chuyển khoảng 300 con lợn.
Từ Bến Tre lên Bình Dương để bơm nước và tiêm thuốc an thần.
Sau đó chuyển xuống lò mổ Nam Phong.
Có địa chỉ tại 344 Nơ Trang Long, phường 11, quận Bình Thạnh, tp Hcm để giết thịt.
thưa quý vị theo khuyên cáo của bệnh viện
Các chuyên gia thì không được dùng thuốc an thần cho lợn khi mà lợn chuẩn bị giết thịt.
Tuy nhiên ban ngày mưa hầu như không còn.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 14 đến 21 độ.
Thời tiết khô ráo, có nắng, thuận lợi cho các hoạt động sản xuất, lưu thông.
Cũng như sinh hoạt của người dân.
Do tác động của đới gió đông bắc trong khối khí lạnh.
Nên mưa đã xuất hiện trở lại ở các tỉnh miền Trung.
Và tập trung chủ yếu ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày 26 và 27, mưa sẽ vẫn xảy ra.
Ở khu vực này, nhưng diện và lượng có xu hướng giảm dần.
Sang đến ngày 28, mưa giảm nhanh.
Đồng thời nền nhiệt tăng nhẹ và trưa chiều có khả năng hửng nắng.
Nhiệt độ giao động từ 15 đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày 26 đến ngày 28, thời tiết vẫn tiếp tục ổn định.
Trời hầu như ít mưa và có nắng nhiều vào ban ngày.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến từ 21 đến 31 độ.
Thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động du lịch và sản xuất ở ngoài trời.
Khu vực Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới phổ biến mây thay đổi.
Đêm và sáng trời hơi se lạnh do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Đến trưa chiều, nắng xuất hiện nhiều nên nền nhiệt độ tăng lên cao.
Cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Nhiệt độ trong ngày giao động từ 19 đến 34 độ.
Nam Bộ thời tiết cũng chưa có gì thay đổi đáng lưu ý.
Nhìn chung trong những ngày tới không mưa, ngày có nắng nhiều.
Độ ẩm thấp, khối khí khô nóng bao trùm khu vực này.
Nên nền nhiệt vẫn khá cao ở thời điểm trưa chiều.
Riêng các tỉnh miền Đông, một số nơi còn xảy ra nắng nóng.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến từ 23 đến 35 độ.